Liên quan đến sai phạm xảy ra tại dự án khu dân cư Nọc Nạng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can có liên quan.
Cụ thể, Công an tỉnh đã khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Xuân Hiền.
Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Tư vấn Việt Hà về tội vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Việt Trung, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Phúc.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Văn Phượng.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai.
Nguyễn Văn Trận, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Giá Rai.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyễn Thanh Lẹ, nguyên phó trưởng phòng kinh tế và hạ tầng huyện Giá Rai.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong quá trình điều tra xác minh vụ án.
Các sai phạm liên quan đến quá trình đầu tư xây dựng tại khu dân cư Nọc Nạng.
Đã được cơ quan giám định xác định tổng giá trị thiệt hại của nhà nước là hơn 45,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát.
Phí, Nguyễn Thế Bình, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn mười tám.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã xác định ông Nguyễn Thế Bình.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang trong quá trình tổ chức mua sắm trang cấp thiết bị.
Cho các trường năm 2019, 2020 đã có những hành vi sai phạm như cấp trang thiết bị không đúng nhu cầu.
Cấp cho các trường không thuộc đối tượng thụ hưởng của chương trình, mua sắm và cấp trang thiết bị.
Không theo quyết định phê duyệt của Ủy ban nhân dân tỉnh, gây thiệt hại và lãng phí cho ngân sách.
Nhà nước hàng chục tỷ đồng. Hành vi sai phạm trên có dấu hiệu của tội phạm vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Nguyễn Tấn Sang, trú tại thành phố Huế, đối tượng đã đâm đồng chí Trần Duy Hùng.
Phó trưởng công an phường Thủy Vân dẫn đến hy sinh khi đang thực hiện nhiệm vụ, vừa bị cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 12 tháng 1, sau khi nhận được thông tin đối tượng Nguyễn Tấn Sang.
Có hành vi chặn các phương tiện giao thông trên đường Lê Đức Anh.
Thủy Vân, tp Huế, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân và Trung úy Dương Văn Minh Hiếu.
Cảnh sát khu vực của phường cùng bảo vệ dân phố đã nhanh chóng đến hiện trường để vận động.
Nhắc nhở, yêu cầu đối tượng trở về nhà.
Tuy nhiên, Sang không những không chấp hành yêu cầu mà còn có thái độ hung hãn.
Lời qua tiếng lại và xô sát với lực lượng công an.
Đối tượng bất ngờ chạy đi lấy dao và tấn công tổ công tác.
Trước hành vi nguy hiểm của đối tượng Sang, đồng chí Trần Duy Hùng và các đồng chí khác.
Đã dũng cảm áp sát khống chế bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Trần Duy Hùng đã bị đối tượng đâm nhiều nhát vào cổ và ngực.
Mặc dù đã được các y bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế tập trung cứu chữa.
Nhưng đồng chí Trần Duy Hùng đã không qua khỏi do vết thương quá nặng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử 15 bị cáo.
Cùng chú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng về hành vi tụ tập dùng hung khí nguy hiểm để giết người.
Theo cáo trạng, để giải quyết mâu thuẫn với Quốc Hưng không rõ lai lịch.
Đặng Văn Nhật Hoàng, 17 tuổi, trú tại quận Sơn Trà đã rủ 14 người chuẩn bị hung khí đi đánh nhau tại khu vực quận Liên Triều.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8 năm 2022, 15 bị cáo đã điều khiển xe máy.
Dùng dao phóng lợn, ba chỉa, dao tự chế.
Vỏ chai thủy tinh ném đánh chém vào hai bị hại đang đi trên đường.
Hậu quả anh Trần Danh Quyền thương tích 11%, Trương Quốc Công thương tích 13%.
Và cả hai đều có thương tích nặng ở vùng đầu, dễ dẫn đến tử vong.
Hành vi của các bị cáo thực hiện quyết liệt, thể hiện tính côn đồ hung hãn.
Khi các bị hại đã ngã xuống và nằm bất tỉnh nhưng vẫn xông vào đánh chém liên tục, muốn tước đoạt mạng sống của người khác.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Nhật Hoàng 3 năm.

Cùng về tội giết người.
Vận chuyển trái phép 11 kg ma túy các loại, hai đối tượng vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Tại khu vực phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ban chuyên án đã tổ chức bắt giữ thành công hai đối tượng là Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Đều trú tại huyện Kỳ Sơn về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11,1 kg ma túy các loại, gồm 51 viên hồng phiến.
Ba kg ma túy đá và 3 kg ketamin.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Sông Bá Tồng và Sông Bá Đà.
Để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Công an xã Tắc Vân, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Mạnh, trú tại xã Tắc Vân.
Đây là đối tượng có liên quan đến vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 8 tháng 1.
Tại khu vực xã Tắc Vân.
Chiều tối ngày 8 tháng 1, khi điều khiển xe mô tô đến khu vực ấp.
Mạnh cùng đối tượng khác phát hiện một nữ sinh sơ hở liền ép xe và giật lấy một điện thoại di động.
Trên đường bỏ trốn, Mạnh đã bán chiếc điện thoại để lấy tiền tiêu xài.
Qua sàng lọc đối tượng tiến hành điều tra, đến ngày 15 tháng 1.
Công an xã Tắc Vân đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Đồng thời tiến hành thu hồi tăng vật có liên quan trong vụ án.
Được biết Mạnh là đối tượng nghiện ma túy và đang có liên quan đến vụ trộm cắp tài sản khác.
Hiện công an xã Tắc Vân đã bàn giao đối tượng và tăng vật về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý.
Quyết liệt đấu tranh với tội phạm liên quan đến pháo nổ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt quả tang.
Ba đối tượng về hành vi mua bán hơn 50 kg pháo nổ.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Công an huyện Kiến Thụy, Công an thành phố Hải Phòng.
Kiểm tra phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tráng đang vận chuyển 8 hộp nghi là pháo nổ do nước ngoài sản xuất.
Tráng khai nhận mua số pháo trên của Đinh Văn An và Nguyễn Đức Nhật.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Nhật, lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn pháo nổ.
Pháo hoa nổ do nước ngoài sản xuất cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tổng khối lượng pháo thu giữ là gần 51,5 kg.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Hoàn thiện hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Một trong những nhiệm vụ mà Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội tập trung đấu tranh là tội phạm liên quan đến pháo nổ.
Qua đó đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc, nhiều đối tượng. Hơn 18.
Quả pháo hoa với tổng trọng lượng là 1,8 tấn đang trong quá trình vận chuyển.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an quận Hà Đông phát hiện thu giữ.
Toàn bộ số pháo có nhãn mác nước ngoài, không có hóa đơn, chứng từ.
chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, môi trường đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các ngành chức năng, tập trung kiểm tra phương tiện vận chuyển, các chợ trung tâm, đầu mối, điểm tập kết hàng, kho đông lạnh, cơ sở kinh doanh.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những hành vi buôn bán, vận chuyển thực phẩm bẩn, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo thống kê, sau 20 ngày ra quân tấn công trấn áp tội phạm từ 15 tháng 12 năm 2023 đến nay, đơn vị đã phát hiện xử lý 14 vụ vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm, xử phạt trên 150 triệu đồng.
Khuyến cáo người dân khi đi mua thực phẩm về để sử dụng cần phải đến cơ sở kinh doanh được cấp phép và mua các loại sản phẩm có rõ nguồn gốc xuất xứ, còn thời hạn sử dụng để đảm bảo cho sức khỏe của bản thân và người thân trong gia đình.
Chỉ còn hơn 20 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Đây cũng là thời điểm nhu cầu tiêu thụ các loại thực phẩm tăng cao. Cơ quan công an đề nghị các tổ chức, cá nhân, doanh nghiệp chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước, không vận chuyển, buôn bán, tàng trữ hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Mọi hành vi vi phạm đều sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ 4 đối tượng mua bán trái phép chất ma túy, có sử dụng vũ khí nóng.
Theo đó, vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 14 tháng 1, tại bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tương Dương đồng chủ trì phối hợp với Công an huyện Anh Sơn tổ chức triển khai đồng bộ 5 tổ công tác, đồng loạt bắt giữ 4 đối tượng gồm Vi Xuân Hoài, sinh năm.
Năm 1954 là đối tượng chủ mưu cầm đầu, Lô Thị Tuyết sinh năm 1962, Vi Thị Nhung sinh năm 1993 và Kha Văn Minh sinh năm 1977.
Cơ quan chức năng thu giữ 20 gam heroin, 3 khẩu súng, trong đó có một khẩu súng quân dụng, 15 viên đạn cùng nhiều tài sản và tang vật khác có liên quan.
Bước đầu, các đối tượng đã khai nhận cấu kết móc nối với các đối tượng người Mông để mua ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài đưa về bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Rồi trung chuyển ma túy trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Bước đầu, chứng minh các đối tượng trong đường dây này đã bán cho các đối tượng trong cả nước 5 bánh heroin và 3.000 viên ma túy tổng hợp.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Thạch Thành cũng vừa điều tra làm rõ và bắt quả tang đối tượng Trần Thị Liên, sinh năm 1979, ở thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành, đang có hành vi giao dịch mua bán súng săn, đạn chì.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi cất giấu tăng vật của Liên.
Lực lượng công an đã thu giữ hơn 36.000 viên đạn trì, loại đạn súng hơi, súng săn, một thước ngắm, 8 lò xo súng, hai ống ngắm, 36 vòng tròn cao su, hai đồng hồ đo khí và một số linh phụ kiện súng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thạch Thành đã phối hợp với công an thành phố Thanh Hóa tiến hành khám xét nơi ở của Lê Thị Xuân sinh năm 1990 ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ tại kiosk và nhà của Xuân 86 kg đạn trì, loại đạn súng hơi, súng săn. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Liên đã liên hệ và mua súng săn, đạn trì, các linh kiện súng của Xuân về bán lại cho những người có nhu cầu trên địa bàn huyện.
Sau khi đặt hàng, Xuân sẽ căn cứ đơn hàng để đóng gói và gửi xe khách về Thạch Thành cho Liên.
Hiện công an huyện Thạch Thành đã khởi tố vụ án và tạm giữ hình sự đối với Trần Thị Liên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thông tin về các vụ buôn bán vận chuyển pháo.
Nổ và thuốc nổ trái phép sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Ngày 12 tháng 1, Công an huyện Quảng Trạch phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Thủy đang tàng trữ 4 hộp pháo nổ loại 49 quả.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Thủy, đối tượng tự nguyện giao nộp 4 hộp pháo.
Đồng thời hai đối tượng khác được Thủy bán pháo cũng đã tự nguyện giao nộp 20 kg pháo nổ.
Mở rộng chuyên án, Công an huyện Quảng Trạch đấu tranh làm rõ hành vi buôn bán pháo của Võ Trung Hiếu và Nguyễn Đăng Hướng.
Đều trú tại huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị. Khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng thu được 6 hộp pháo nổ trọng lượng 10 kg và 16 kg tinh thể rắn màu xám được các đối tượng khai là thuốc nổ.
Tại tỉnh Hưng Yên, công an huyện Khoái Châu cũng đã liên tiếp phát hiện hai vụ.
Khởi tố bắt giữ ba đối tượng về hành vi tàng trữ hàng cấm, thu giữ hơn 34 kg pháo nổ.
Ngày 15 tháng 1 tại thôn Thiết Trụ, xã Bình Minh, tổ công tác công an huyện Khoái Châu bắt quả tang Vũ Văn Thiện.
Đang có hành vi tàng trữ pháo hoa nổ với tổng khối lượng 14,6 kg.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1, tại địa phận thôn Yên Lịch, xã Dân Tiến.
Tổ công tác phát hiện một người dân mang theo một bao tải dứa màu xanh, bên trong chứa gần 19 kg pháo nổ các loại.
Điều tra, cơ quan công an xác định số pháo trên của Nguyễn Văn Huệ.
Trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh và Nguyễn Đăng Lâm, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Huệ đã nhờ người dân trên xách hộ mà không nói bên trong là pháo nổ.
Thưa quý vị, cứ vào thời điểm Tết Nguyên đán thì không ít thanh thiếu niên, các em học sinh mặc dù đã được các cơ quan chức năng.
Nhà trường tuyên truyền, thế nhưng một số em học sinh vẫn lén lút lên mạng xã hội để học cách chế tạo pháo.
Và mua các vật dụng về để tự chế thành pháo nổ.
Đây không chỉ là việc làm rất nguy hiểm, nguy cơ gây ra tai nạn thương tâm mà còn là hành vi vi phạm pháp luật.
Tại Hà Nam, ngày 7 tháng 1, Công an huyện Kim Bảng phát hiện nhóm 9 thiếu niên là học sinh.
Của một số trường trung học cơ sở trên địa bàn có hành vi tự chế pháo nổ.
Tại cơ quan công an, nhóm học sinh này khai đã xem trên mạng xã hội cách thức tự chế pháo nổ.
Sau đó mua thuốc pháo trên mạng rồi tự cuốn giấy làm quả pháo để đốt.
Đặc biệt, trước đó vào ngày 2 tháng 1, một em học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở trên địa bàn Hà Nam.
Do học cách tự chế pháo nổ đã bị thương nặng. Cháu lên mạng và tìm hỏi pháo, cháu đã mua và bây giờ đã bị pháo phủ vào mặt và tay cháu đã bị lặng và.
Để hạn chế thấp nhất tình trạng tự chế, tàng trữ, sử dụng, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ.
Cũng như ngăn ngừa hậu quả xảy ra, thời gian qua thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn, Công an Hà Nam đã và đang tiếp tục triển khai đồng bộ.
Quyết liệt nhiều biện pháp công tác, chú trọng làm tốt công tác phòng ngừa và đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật trong các tầng lớp nhân dân.
Tổ chức ký cam kết tới 100% hộ dân, các em học sinh sinh viên trong các nhà trường về hiểm họa của hành vi chế tạo pháo nổ.
Kiên quyết không để xảy ra các vụ nổ do tự chế pháo ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng người dân. Chúng tôi cũng xin cảnh báo với các bậc phụ huynh của các cháu là quản lý các cháu trong cái thời gian ngoài giờ học, bởi vì tính năng tác hại của pháo rất nguy hiểm trên địa bàn tỉnh nói chung, nói riêng và cũng như là trên địa bàn.

Trường hàng trăm mét. Trước đó vào sáng ngày 17 tháng 1, ba thợ lặn cùng chú tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau điều khiển vỏ lãi đến sông Cửa Lớn.
Đoạn chảy qua xã Tân Ân Tây, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau để lặn tìm kiếm phế liệu.
Cho đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, người dân nghe tiếng nổ rất lớn phát ra tại khu vực trên, nhưng không thấy các thợ lặn đâu nên trình báo cơ quan chức năng.
Tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng huyện Ngọc Hiển và Nam Căn nhanh chóng có mặt tại hiện trường tìm kiếm các nạn nhân và điều tra nguyên nhân vụ nổ.